Hòa chung với không khí năm học mới trên cả nước, các em học sinh nghèo vùng biên tỉnh Nghệ An cũng đang đón nhận những tình cảm, sự sẻ chia thiết thực của lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An.
Những món quà được trao tận tay các em đã góp phần viết tiếp những ước mơ dự định còn dang dở với tinh thần trao con chữ, truyền hy vọng.
Không may mắn như các bạn cùng trang lứa, chị em Lữ Thị Thi và Lữ Thị Quỳnh mồ côi mẹ từ lúc còn nhỏ.
Bố bỏ đi, hai chị em phải sống nhờ nhà ông bà ngoại đã già yếu.
Mong muốn được đến trường như chúng bạn tưởng như đã bị dập tắt bởi khó khăn cứ chồng chất lên ông bà già đã ngoài 70 tuổi.
Tuy nhiên, hai chị em Ly và Quỳnh đã không đơn độc khi được cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Tam Hợp.
Bộ đội biên phòng Nghệ An nhận hỗ trợ các cháu đến khi học.
Hết cấp học phổ thông.
Ông bà nghèo không có điều kiện để mua quần áo, sách vở cho các cháu đi học.
Được các chú bộ đội biên phòng hỗ trợ tặng quà, sách vở cho cháu, ông bà cảm ơn nhiều lắm.
Đồng bào sinh sống hai tuyến biên giới của tỉnh Nghệ An đa số là những người nghèo.
Bởi vậy, ngoài việc bám rừng bám đất để chạy ăn từng bữa, các bậc phụ huynh ít có điều kiện để chăm sóc việc học cho các con trẻ.
Để giúp các em có điều kiện đến trường học chữ.
Gần 10 năm qua, một chương trình hành động vì các em đã được những người lính biên phòng hai bên tuyến biên giới Nghệ An chăm chút thực hiện.
Mỗi đơn vị có một cách làm khác nhau nhưng cùng chung một mục đích, không để trẻ em nghèo thất học.
Để các em cố gắng học tập và vươn lên trong cuộc sống.
Và cùng cố gắng nhiều hơn nữa trong học tập.
Nhất là trong học tập.
Và cảm ơn những kinh phí của các anh bộ đội đã giúp đỡ các em.
Để các em cố gắng và an tâm học tập hơn nhiều.
Hiện nay, các đơn vị trên hai tuyến Bộ đội Biên phòng Nghệ An đang nhận đỡ đầu giúp đỡ 94 em học sinh.
Em học sinh của nước bạn Lào.
Mỗi tháng các phòng ban đơn vị hỗ trợ các em 500.000 đồng.
Để tạo điều kiện bớt phần khó khăn vươn lên trong học tập.
Thời gian nhận đỡ đầu là hết cấp trung học phổ thông.
Nếu các cháu học.
Thi đậu vào các trường.
Các đơn vị tiếp tục nhận đỡ đầu để đào tạo cán bộ nguồn cho các địa phương.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh chỉ đạo các đơn vị cơ sở.
Khảo sát nhu cầu cần thiết của các em.
Để mua sắm phương tiện, sách vở, quần áo, đồ dùng học tập.
Để các em bước vào năm học mới.
Là có dụng cụ sách vở để học tập.
Để đạt được kết quả.
Kết quả cao ngay từ đầu năm học mới.
Cùng với nhiệm vụ vững chắc tay súng bảo vệ biên cương Tổ quốc.
Bộ đội biên phòng Nghệ An đang làm sáng thêm phẩm chất bộ đội Cụ Hồ, sống và cống hiến vì ngày mai.
Trong hành trang của những cô cậu học trò vùng biên hôm nay luôn có bước chân của người lính biên phòng.